Để bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tam Hợp, bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp với các lực lượng bảo vệ biên giới của nước bạn Lào và nhân dân trên địa bàn khắc phục khó khăn.
Tăng cường tuần tra kiểm soát đường biên, cột mốc, góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn biên giới.
Chuyến tuần tra định kỳ giữa đồn biên phòng Tam Hợp, Bộ đội biên phòng Nghệ An Việt Nam và đại đội biên phòng 250.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Xuyên qua cánh rừng già, nơi cách mặt nước biển 1.600 mét, lực lượng tuần tra kết hợp đặt chân đến cột mốc 425, nơi biên giới Việt Lào.
Cùng tuần tra kết hợp giúp lực lượng bảo vệ biên giới hai bên cập nhật tình hình địa bàn.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hoạt động gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự địa bàn.
Kiểm tra kiểm soát chặt biên giới phòng chống vượt biên trái phép.
tại cột mốc bốn trăm hai mươi năm
Các nghi thức đối ngoại biên phòng về tuần tra song phương được hai bên nghiêm túc thực hiện như chào cột mốc.
Cùng kiểm tra vị trí, hiện trạng, tọa độ và kết cấu cột mốc, công tác phòng chống dịch COVID-19 giữa hai bên.
Thông tin về tội phạm gây mất ổn định đến an ninh biên giới.
Sau cái đợt tuần tra tháng 7 này thì đồn biên phòng Tam Hợp và đại đội biên phòng 251 sẽ tiếp tục phối hợp.
Để thường xuyên trao đổi thông tin tình hình, đặc biệt là tình hình liên quan đến hai bên biên giới.
Tình hình về các loại tội phạm và tình hình.
Về dịch bệnh, đồng thời bên cạnh đó thì thường xuyên theo cái kế hoạch hàng tháng sẽ luân phiên tổ chức.
Các hoạt động tuần tra song phương để bảo vệ đường biên cột mốc và đồng thời nắm bắt các tâm tư.
Tư tưởng người dân ở hai bên biên giới để tạo điều kiện tốt nhất cho các hoạt động qua lại thăm thân.
Cũng như là mua bán trao đổi hàng hóa của người dân hai bên biên giới.
Buổi tuần tra song phương không có sự cố phát sinh, không phát hiện trường hợp vi phạm quy chế biên giới.
Kết thúc tuần tra, hai bên tổ chức rút kinh nghiệm.
Ký biên bản ghi nhận kết quả công tác quản lý, bảo vệ biên giới trong thời gian qua và kế hoạch phối hợp thời gian tiếp theo.